Tại Hà Nội, Hội Điện ảnh Việt Nam đã tổ chức lễ trao giải Cánh Diều năm 2000.
Để bảo đảm công tác phòng chống dịch COVID-19, lễ trao giải cánh diều năm nay được tổ chức với quy mô nhỏ gọn.
Ngay tại trụ sở của Hội Điện ảnh Việt Nam.
Ở hạng mục phim truyền hình, giải thưởng Cánh Diều đã thuộc về bộ phim Về nhà đi con.
Đây là kết quả rất xứng đáng và được dự đoán trước bởi bộ phim đã tạo được hiệu ứng tốt.
Và cũng đã giành nhiều giải thưởng trước đó.
Một bộ phim truyền hình khác cũng thắng lớn tại Cánh Diều năm 2019 là Hoa hồng trên ngực trái.
Bộ phim của đạo diễn nghệ sĩ ưu tú Vũ Trường Khoa giành giải bạc cho hạng mục phim truyền hình.
Diễn viên Ngọc Quỳnh và diễn viên Hồng Diễm cũng giành được giải nam nữ diễn viên chính xuất sắc nhờ bộ phim này.
Ở hạng mục phim điện ảnh thì giải thưởng Cánh Diều Vàng đã thuộc về bộ phim Hạnh phúc của mẹ.
Của đạo diễn Phạm Huỳnh Đông và Cánh Diều Bạc đã được trao cho bộ phim Hai Phượng của đạo diễn Lê Văn Kiệt.